Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã làm việc với lãnh đạo của địa phương.
Về công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông năm 2020 và triển khai chương trình sách giáo khoa mới.
Năm nay, tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức 35 điểm thi cho 12.576 thí sinh dự thi trung học phổ thông.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã chuẩn bị cơ sở vật chất, thiết bị, phương tiện cho kỳ thi.
Hồ sơ thi, phương án bảo đảm an toàn theo quy định.
Về công tác triển khai chương trình sách giáo khoa mới, tỉnh Thừa Thiên Huế đã ban hành quy định tiêu chí lựa chọn sách giáo khoa.
Trong cơ sở giáo dục phổ thông và triển khai đến các cơ sở giáo dục tiểu học.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu tỉnh Thừa Thiên Huế bảo đảm an toàn cho kỳ thi.
Rà soát kiện toàn bộ máy của ban chỉ đạo cấp tỉnh, bám sát các chỉ đạo của bộ.
Trong trường hợp có vướng mắc gì thì phải kịp thời báo cáo bộ chỉ đạo xử lý, tránh để sai sót xảy ra.
Tập trung ôn tập bám sát đề thi tham khảo của bộ, đặc biệt quan tâm đến học sinh vùng khó, vùng trũng.